Bộ Tài chính vừa công bố dự thảo thông tư quy định về khung giá, nguyên tắc, phương pháp xác định giá nước sạch.
Nhằm tạo điều kiện cho các đơn vị cấp nước, cơ quan quản lý thực hiện thuận lợi, bảo đảm quyền lợi của khách hàng sử dụng nước.
Khung giá nước sạch sinh hoạt áp dụng cho bán buôn và bán lẻ nước sạch đã bao gồm thuế giá trị gia tăng được quy định như sau.
Hệ thống cấp nước tập trung hoàn chỉnh khu vực đô thị và khu công nghiệp, giá tối thiểu là 3.000 đồng một mét khối.
Và tối đa là 18.000 đồng một mét khối. Còn tại khu vực nông thôn, giá tối thiểu là 2.000 đồng một mét khối.
Và tối đa là 11 đồng một mét khối.
Công trình cấp nước phi tập trung, công trình cấp nước nhỏ lẻ, công trình cấp nước tự chảy giá tối thiểu là 500 đồng một mét khối.
Và tối đa là 11.000 đồng một mét khối.